Với hành vi chống người thi hành công vụ, Nguyễn Hữu Mỹ và Nguyễn Quốc Huy cùng trú tại phường Hòa Minh.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng đã bị công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng tạm giữ hình sự để điều tra xử lý.
Trước đó vào chiều ngày 14 tháng 2, một số người đến nhà một nhà thờ tộc trên đường Hoàng Thị Loan.
Phường Hòa Minh liên hoan gặp mặt đầu năm.
Trong lúc uống rượu, Nguyễn Hữu Mỹ nhớ lại chuyện tranh chấp đất đai trước đây với một gia đình.
Ở cạnh nhà thờ tộc nên về nhà lấy dao đến chặt phá cây cối và đòi đánh người này gây mất an ninh trật tự.
Sự việc được người dân báo cho chính quyền địa phương.
Công an phường Hòa Minh lập tức phân công hai cán bộ đến giải quyết vụ việc.
Khi hai cán bộ công an có mặt thì bị Mỹ chửi bới với lời lẽ xúc phạm.
Sau đó Mỹ và Huy đã cùng nhau lao vào đấm đá hai cán bộ công an.
Trước sự manh động của các đối tượng, công an phường Hòa Minh đã tăng cường lực lượng xuống khống chế Mỹ và Huy đưa về trụ sở làm việc.
Công an quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh cho biết hiện vẫn đang điều tra làm rõ về cái chết bí ẩn của nam sinh viên Nguyễn Văn Nghĩa, 19 tuổi, quê tỉnh Bình Định.
Đến thời điểm này thì người đàn ông chở nam sinh viên ở bến xe miền Đông trước khi mất tích bí ẩn đã ra trình diện và làm việc với cơ quan công an.
Công an quận Bình Thạnh đang tiếp tục điều tra cẩn trọng trích xuất camera an ninh ở nhiều vị trí và xác định nhiều mối quan hệ của sinh viên Nghĩa.
Trong quá trình điều tra có một đoạn clip.
Tại khu vực cổng 5.
Hướng quốc lộ 13 đã ghi nhận Nghĩa sau khi xuống xe khách thì có một người đàn ông đi xe Dream chở đi.
Người đàn ông này đã đến công an quận Bình Thạnh khai báo những tình tiết liên quan.
Ông này được xác định là làm nghề xe ôm.
Vào rạng sáng ngày 12 tháng 2, ông này có đón Nghĩa tại cổng số 5 của bến xe miền Đông để chở đi.
Nhưng khi đến trường Đại học Hutech tp Hcm, đường Điện Biên Phủ, quận Bình Thạnh thì Nghĩa xin xuống xe.
Ông này không biết Nghĩa đi đâu.
Sau đó ông quay xe trở lại bến xe miền Đông để hành nghề như bình thường.
Khi đọc tin tức, ông biết người thanh niên ông chở đi hôm đó là Nghĩa đã mất tích bí ẩn và vừa tìm thấy thi thể.
Nên ông đã đến công an làm việc, cung cấp thông tin phục vụ quá trình điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can đối với các bị can về tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí xảy ra tại Công ty Cổ phần Đầu tư Phát triển Nhà và Xây dựng Tây Hồ.
Địa chỉ tại số 2 ngõ 9 phố Đặng Thái Mai, quận Tây Hồ, thành phố Hà Nội.
Tất cả các quyết định khởi tố đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Bắc Ninh phê duyệt.
Ngày 14 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam và khám xét nơi ở.
Chỗ làm việc đối với Tân Tú Hải, 61 tuổi.
Trú tại quận Đống Đa, Hà Nội, là thành viên hội đồng quản trị, nguyên tổng giám đốc công ty Tây Hồ.
Đặng Quang Tuấn, 51 tuổi, ở quận Cầu Giấy, Hà Nội, nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Tây Hồ.
Phạm Việt Anh, 46 tuổi, ở quận Ba Đình, Hà Nội, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty Tây Hồ.
Và Chu Thị Ngọc Nga, 60 tuổi, ở quận Tây Hồ, Hà Nội, trưởng ban kiểm soát công ty Tây Hồ.

Giám đốc Nguyễn Ngọc Hải, Phó Giám đốc Nguyễn Hữu Hoành cùng các nhân viên Nguyễn Thị Hoàng Oanh, Lê Thị Thanh Hạnh, Tạ Thị Thanh Huyền, Nguyễn Hồ Luân.
Bốn bị can thuộc Chi cục Thuế Phan Thiết gồm Phó Chi cục trưởng Bạch Dân Vinh, đội trưởng đội trước bạ Thu Trần Văn Đông và đội phó Nguyễn Ngọc Quang, nhân viên trước bạ Đỗ Lễ.
Theo cáo trạng, trong quá trình thực hiện quyết định của Ủy ban nhân dân thành phố Phan Thiết cho phép chuyển đổi đất nông nghiệp sang đất ở nông thôn.
Đối với 166 thửa đất tại ba xã thuộc địa bàn thành phố Phan Thiết từ tháng 3 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018.
Các bị cáo đã thiếu trách nhiệm, không thực hiện đúng chức trách nhiệm vụ được giao, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước với tổng số tiền hơn 9,6 tỷ đồng.
Phiên tòa dự kiến kéo dài trong 5 ngày.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Tây Ninh đã tạm giữ hình sự 7 đối tượng đều trú tại ấp Ninh Hưng, xã Trà Là, huyện Dương Minh Châu.
Về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Phòng Cảnh sát hình sự chủ trì phối hợp với các phòng nghiệp vụ và công an huyện Dương Minh Châu bắt quả tang đối tượng Nguyễn Tấn Phát.
Đang thu 2 triệu đồng tiền bảo kê cho quán.
Tiếp đó công an bắt khẩn cấp 6 đối tượng liên quan, khám xét công an thu giữ các tang vật gồm 3 xe mô tô, 2 triệu đồng, 6 ống ga dùng cho súng bắn đạn bi và các vật chứng khác.
Bước đầu làm việc, các đối tượng khai nhận vào đầu tháng 1 năm 2022, các đối tượng rủ nhau dùng hung khí đến các quán cà phê trên địa bàn huyện Dương Minh Châu đặt vấn đề thu tiền bảo kê.
Bọn chúng buộc mỗi quán phải đóng từ 1 đến 2 triệu đồng một quán, nếu không chấp thuận theo yêu cầu thì bọn chúng sẽ đập phá bàn ghế, gây khó khăn cho quán trong quá trình hoạt động.
Khoảng gần 11 giờ trưa ngày hôm nay 15 tháng 2, người dân phát hiện đám cháy lớn phát ra từ cửa hàng kinh doanh ăn uống tại số 200.
Nguyễn Xiển, Hà Nội. Đám cháy đã nhanh chóng lan rộng sang các nhà xung quanh. Người dân tại đây đã hô hoán vận chuyển hàng hóa và thông báo tới lực lượng chức năng. Ghi nhận của phóng viên thời sự tại hiện trường.

Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường.

Người dân giúp đỡ nhau vận chuyển ra khỏi khu vực dễ cháy. Em thực ra em là người đi đường thôi anh ạ, nhưng mà em thấy cháy to quá mà mọi người cứ đứng xem với cả quay ấy. Thì em kêu gọi giúp để vào giúp được cái gì. Đấy, bây giờ cháy hết ra đằng sau như thế kia, chạy được cái gì ra thì chạy ấy hả? Em.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa triệt phá thành công một đường dây đánh bạc.
Dưới hình thức ghi số đề quy mô lớn, trung bình mỗi tháng giao dịch trên 4 tỷ đồng.
Sau đây sẽ là ghi nhanh của phóng viên ANTV.
Cầm đầu đường dây này là Võ Thị Bích Phương, trú tại phường Ea Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đây là đường dây ghi số đề đã hoạt động từ nhiều tháng nay.
Và đã bị đội cảnh sát hình sự công an thành phố Buôn Ma Thuột theo dõi trong một thời gian dài.
Bước đầu lực lượng công an đã làm rõ, hàng ngày các đối tượng trong đường dây dùng điện thoại di động.
Và mạng xã hội để nhắn tin ghi số đề cho các con bạc trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột rồi chuyển về cho Phương.
Sau đó Phương giữ lại một phần phơi đề để thắng thua với các con bạc.
Phần còn lại, Phương dùng điện thoại chuyển cho một số đối tượng khác ở tỉnh ngoài.
Đến cuối ngày, căn cứ vào kết quả sổ số miền Nam và miền Bắc, các đối tượng sẽ tính toán thắng thua với các con bạc.
Để đối phó với cơ quan chức năng, các đối tượng không gặp trực tiếp để ghi đề.
Mà đều gửi qua tin nhắn điện thoại hoặc qua các mạng xã hội như Zalo, Facebook, Viber.
Sau đó thắng thua, các đối tượng cũng không đưa tiền trực tiếp cho các con bạc mà giao dịch qua chuyển khoản.
Các đối tượng cũng có rất nhiều những kinh nghiệm, rất nhiều các thủ đoạn để đối phó với lực lượng công an.
Đặc biệt thì đối tượng dùng rất nhiều thủ đoạn để tiêu hủy các tài liệu chứng cứ.
Làm căn cứ chứng minh hành vi phạm tội.
Cái đường dây tổ chức khép kín và rất là khó trong cái việc phát hiện các đối tượng liên quan trong quá trình đấu tranh xử lý.
Chúng triệt để lợi dụng các cái tiện ích trên mạng xã hội để phục vụ cái ghi nhận, chuyển giao các cái số đề để đánh bạc, thắng thua bằng tiền.
Bước đầu công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ.
Trung bình mỗi tháng đường dây số đề này giao dịch với tổng số tiền lên đến hơn 4 tỷ đồng.
Hiện công an thành phố Buôn Ma Thuột đã làm rõ được 15.
Đầu dưới chuyên chuyển phơi đề cho Phương và đang tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý các đối tượng có liên quan.
Còn tại Đồng Nai, Công an huyện Nhân Trạch tỉnh Đồng Nai vừa triệt phá một tụ điểm đánh bạc tại xã Phú Hội.
Với nhiều đối tượng tham gia thu giữ hàng chục triệu đồng tiền mặt cùng nhiều tăng vật khác.
Qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng công an bất ngờ đột kích vào căn nhà của Nguyễn Văn Dũng.
Ở ấp Phú Mỹ 1, xã Phú Hội, huyện Nhân Trạch.
Thì phát hiện một tụ điểm đánh bạc ăn tiền dưới hình thức lắc bầu cua.
Khi thấy lực lượng công an, các đối tượng đã bỏ chạy nhưng đã kịp thời khống chế được 13 đối tượng.
Tại hiện trường thu giữ một bộ lắc bầu cua, 5 xe máy và gần 47 triệu đồng tiền mặt trên chiếu bạc và trong người các đối tượng.
Với sự quyết tâm, công an các đơn vị địa phương trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã triển khai đồng bộ quyết liệt nhiều giải pháp.
Nhờ đó, qua 2 tháng.
Hiện cao điểm ra quân tấn công trấn áp tội phạm đã đạt nhiều kết quả đáng ghi nhận.
Trong đợt cao điểm này, công tác tuần tra kiểm soát giữ gìn an ninh trật tự, an toàn giao thông được tăng cường.
Công tác phòng ngừa đấu tranh với các loại tội phạm trên các lĩnh vực được triển khai thực hiện quyết liệt hiệu quả.
Nhiều tụ điểm tệ nạn xã hội được phát hiện, triệt xóa kịp thời.
Từ cái ngày ra quân cao điểm tới giờ thì anh em đã thể hiện tinh thần trách nhiệm tham mưu cho huyện ủy, ủy ban rất là tốt.
Đặc biệt là các đồng chí trong ban chỉ huy đã thể hiện là đầu tàu gương mẫu trong cái việc quán triệt cái sự chỉ đạo của cấp trên.
Cụ thể là các cái đội, các cái tổ và đặc biệt là các xã thị trấn tổ chức các cái lực lượng ra quân có hiệu quả, bám chặt địa bàn.
Từ ngày cao điểm tới giờ thì trên địa bàn Thới Bình cũng không có xảy ra những cái vụ án, những cái trường hợp gì mà vi phạm pháp luật mang tính chất điển hình.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2021 đến ngày 11 tháng 2 năm 2022, lực lượng công an trong tỉnh đã phát hiện, khởi tố 41 vụ, 61 bị can liên quan đến tội phạm về trật tự xã hội.
Tỷ lệ điều tra khám phá án đạt 100%.
Hơn 300 vụ việc có liên quan đến tệ nạn xã hội bị các lực lượng công an trong tỉnh phát hiện, xử lý hơn 1.800 đối tượng, trong đó chủ yếu là tệ nạn cờ bạc.
Khi thực hiện cao điểm thì chúng tôi đã bố trí lực lượng phương tiện.
Điều tra cơ bản các điểm tệ nạn xã hội lên danh sách để triệt xóa.
Thì trong cao điểm thì chúng tôi đã triệt xóa hơn 80 vụ tệ nạn xã hội và gần 500 đối tượng.
Mặc dù các cái tụ điểm thì nó cảnh giới rất là cẩn mật.
Bằng quyết tâm của cán bộ chiến sĩ và bằng biện pháp nghiệp vụ, chúng tôi đã triệt xóa, làm dừng, làm giảm tội phạm trên địa bàn huyện.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, lực lượng phòng chống tội phạm ma túy công an trong tỉnh đã khởi tố 23 vụ.
Bị can về tội tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy, phát hiện 61 vụ liên quan 137 đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy.
Trong đó xử lý nhiều thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy trong các cơ sở kinh doanh karaoke, nhà nghỉ, thu giữ nhiều tang vật có liên quan, chủ yếu là ma túy tổng hợp.
Song song đó, công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông trong đợt cao điểm luôn được quan tâm chú trọng.
Lực lượng cảnh sát giao thông trong tỉnh chủ động nắm chặt tình hình, xác định tuyến, địa bàn phức tạp về trật tự an toàn giao thông, tăng cường tuần tra kiểm soát, phòng chống đối tượng tụ tập đua xe trái phép, kiểm tra xử lý vi phạm nồng độ cồn và sử dụng ma túy khi tham gia giao thông.
Cái cao điểm bảo vệ trước, trong và sau Tết Nguyên đán để cho nhân dân vui xuân đón Tết thì tình hình an ninh trật tự nó là ổn định, nhân dân rất là yên tâm vui xuân đón Tết. Người dân, người tham gia giao thông thì có cái ý thức chấp hành nó có phần tốt hơn. Đặc biệt về vấn đề cái tai nạn giao thông và.

Theo hồ sơ truy nã, vào khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 10 năm 1979, khi sinh sống tại thị xã Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Thuận Hải, nay là thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận, hai anh em là Nguyễn Văn Tín và Nguyễn Văn Luận cùng với một số đối tượng khác thực hiện hành vi cướp và trộm cắp tài sản của công dân.
Đến ngày 7 tháng 10 năm 1979, Tín cùng với đồng bọn bị lực lượng công an bắt giữ và bị tuyên phạt 10 năm tù về hai tội cướp tài sản công dân và trộm cắp tài sản công dân.
Quá trình chấp hành án tại trại giam Xuyên Mộc, Tín bỏ trốn nên bị truy nã đặc biệt trên toàn quốc về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Trong hành trình trốn truy nã, mặc dù đã thay tên đổi họ thành Nguyễn Văn Thành, trú tại tỉnh Khánh Hòa.
Nguyễn Văn Tín đã bị văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên phát hiện bắt giữ khi đối tượng này trở về địa phương sau 39 năm lẩn trốn.
Thông tin từ Công an thành phố Hà Nội cho biết, Công an huyện Mỹ Đức đã lập biên bản xử lý các trường hợp cò mồi, lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương.
Hầu hết các đối tượng đều có đò hoạt động kinh doanh dịch vụ chở khách ở Chùa Hương.
Sáu đối tượng bị xử lý cùng ở huyện Mỹ Đức có hành vi lôi kéo tranh giành khách vãn cảnh chùa Hương gây mất trật tự công cộng.
Theo Công an huyện Mỹ Đức, thời gian tới, lực lượng chức năng liên quan sẽ tiếp tục triển khai lực lượng đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Tại các tuyến đường dẫn vào chùa Hương và khu vực khu di tích thắng cảnh.
Cùng với đó, công an huyện phối hợp cùng với phòng cảnh sát hình sự, phòng cảnh sát giao thông, thanh tra giao thông, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Tuần tra công khai và mật phục để xử lý nghiêm các trường hợp cò mồi tranh giành khách gây mất an ninh trật tự.
Đáng chú ý, lãnh đạo Ủy ban nhân dân huyện Mỹ Đức cho biết mọi công tác chuẩn bị đón khách về chùa Hương đã sẵn sàng.
Và thông tin chùa Hương bất ngờ đón khách từ ngày 11 tháng 2 là thông tin chưa chính xác.
Ban tổ chức lễ hội Chùa Hương chỉ đón khách trở lại từ ngày.